Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ trao giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại năm 2015.
Cùng tham dự lễ trao giải có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, đại diện các cơ quan thông tấn báo chí xuất bản cùng các tác giả đạt giải.
Giải thưởng năm 2018 thu hút sự quan tâm của 1.000 tác phẩm.
Với 13 ngôn ngữ của 8 loại hình gồm báo in, báo điện tử tiếng Việt và tiếng nước ngoài.
Thể loại phát thanh, truyền hình, ảnh và sách.
Các tác giả, nhóm tác giả đến từ hơn 130 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Và 12 nhà xuất bản trên toàn quốc, phóng viên báo chí nước ngoài và người Việt Nam ở nước ngoài.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng thành công của giải thưởng toàn quốc.
Về thông tin đối ngoại năm 2018 và các tác giả đoạt giải.
Thủ tướng khẳng định, công tác thông tin đối ngoại là bộ phận quan trọng trong công tác thông tin.
Truyền thông của Đảng, Nhà nước nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Cho sự phát triển của đất nước.
Công tác thông tin đối ngoại đã tạo được sự đồng thuận của xã hội và sự ủng hộ quý báu.
Của bạn bè quốc tế, tạo sức mạnh tổng hợp, nâng cao uy tín và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chúng ta đã triển khai thực hiện tốt chỉ thị 26 của Ban Bí thư về tiếp tục đổi mới và tăng cường công tác thông tin đối ngoại trong tình hình mới với phương châm chính xác, kịp thời, sinh động.
trong công tác thông tin truyền thông của đảng nhà nước nhằm huy động sức mạnh tổng hợp nâng cao uy tín và vị thế của việt nam trên trường quốc tế

Thủ tướng nhấn mạnh, sau năm kỳ tổ chức, giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại ngày càng thể hiện rõ là giải thưởng uy tín.
Một thước đo chất lượng về công tác thông tin đối ngoại, góp phần tăng cường sự kết nối, phối hợp giữa cơ quan đối ngoại với cơ quan báo chí.
Để các phóng viên, biên tập viên có nhiều tác phẩm hay.
Năm 2019 là năm bứt phá để hoàn thành kế hoạch 5 năm 2016-2020, cũng là năm toàn Đảng, toàn dân và toàn quân kỷ niệm nhiều sự kiện trọng đại.
Đặt ra cho công tác thông tin đối ngoại nhiều thuận lợi và thách thức đan xen.
Để công tác thông tin đối ngoại ngày càng thiết thực hơn, Thủ tướng đề nghị các cơ quan báo chí và các cơ quan làm đối ngoại.
Cần tập trung làm tuyên truyền tốt nghị quyết số 12 của Đảng, phản bác lại các thông tin xấu độc trong nhân dân.
Nói mãi nói nhiều.
Nhất là đến lớp trẻ không có thông tin phản bác nói lại, phân tích rõ hơn.
Thì thành tưởng như câu chuyện không có thật, thông tin bịa đặt, nhưng mà tưởng đó là thông tin thật.
Vì nói đi phải nói lại cho rõ vấn đề như vậy để mà những cây bút, những ngài làm chuyên môn.
Những nhà báo chúng ta có trách nhiệm rất lớn đối với xã hội trong bối cảnh thông tin xấu độc hiện nay.
Nhưng hôm nay tôi tin rằng các cơ quan thông tấn báo chí các bạn.
Các phóng viên được giải lần này ở các cơ quan cần phải làm nhiều việc này hơn nữa trong cái bối cảnh thời điểm hiện nay.
Tại buổi lễ, có 90 tác phẩm xuất sắc đã được vinh danh, trong đó có 8 giải nhất, 17 giải nhì, 25 giải ba và 40 giải khuyến khích.
Báo Nhân dân có hai giải nhất, bao gồm một tác phẩm đăng trên báo Thời Nay và một tác phẩm đăng trên Báo Nhân dân điện tử tiếng Trung.
Hai giải nhì đăng trên báo Nhân dân điện tử và hai giải ba, trong đó một giải phát trên truyền hình nhân dân.
Và một giải đăng trên báo Nhân dân.